Liên quan tới vụ việc tài xế xe Mercedes truy sát khiến một người tử vong xảy ra tại Bình Thuận.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra PC02 Công an tỉnh Bình Thuận cho biết.
Đơn vị đã đưa người tài xế này đến Trung tâm Pháp y tỉnh Bình Thuận để giám định thương tật.
Vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra PC02 Công an tỉnh Bình Định cho biết.
Đơn vị vừa đưa Phạm Văn Nam, 43 tuổi, ngụ huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Lái xe Mercedes tông chết người và người bạn của Nam đến Trung tâm Pháp y tỉnh Bình Thuận để giám định thương tật.
Theo cảnh sát, Phạm Văn Nam bị xây sát ở tay, bầm tím mắt và sưng tấy vùng đầu.
Chấn thương đa phần mềm sau vụ việc xảy ra ngày 12 tháng 5.
Người bạn đi cùng Nam trên xe bị xây sát ở tay, sưng vù đầu và gáy cổ.
Sau khi có kết luận tổn thương cơ thể của hai người trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra xử lý những người có liên quan theo quy định.
Tối 11 tháng 5, Phan Văn Nam cùng nhóm bạn đến quán nhậu ở phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết.
Khoảng 0 giờ 15 phút ngày 12 tháng 5, nhóm này rời quán ra khu vực bờ kè Phạm Văn Đồng, thành phố Phan Thiết nhậu tiếp.
Khi đến đường Phạm Văn Đồng, ô tô của nhóm Nam suýt xảy ra va chạm với một xe máy chạy phía trước.
Do chưa va chạm nên tài xế ô tô tiếp tục cho xe chạy tới quán Thuận Phát, cách điểm suýt va chạm khoảng vài trăm mét.
Theo hình ảnh camera ghi lại, thời điểm xe Mercedes vừa dừng trước quán Thuận Phát, một nhóm người đi xe máy đuổi tới, lao và đánh tới.
Tấp ông Nam và hai người bạn đi cùng.
Tối 11 tháng 5, Phạm Văn Nam cùng nhóm bạn đến một quán nhậu ở phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết.
0 giờ 15 phút ngày 12 tháng 5, nhóm này rời quán để ra khu vực bờ kè Phạm Văn Đồng, thành phố Phan Thiết nhậu tiếp.
Khi đến đường Phạm Văn Đồng, ô tô của nhóm Nam suýt xảy ra va chạm với một xe máy chạy phía trước.
Do chưa va chạm nên tài xế ô tô tiếp tục cho xe chạy tới quán Thuận Phát, cách điểm suýt va chạm khoảng vài trăm mét.
Theo hình ảnh camera ghi lại thời điểm xe Mercedes vừa dừng trước quán Thuận Phát.
Một nhóm người đi xe máy đuổi tới, lao và đánh tới tấp ông Nam và hai người bạn đi cùng.